Thưa quý vị khán giả, các chuyên gia nam học cho rằng micro TC là một trong những tiến bộ vượt bậc trong việc hỗ trợ sinh sản.
Kỹ thuật vi phẫu tinh hoàn này sở hữu nhiều ưu điểm như tỷ lệ lấy được tinh trùng cao, ít làm tổn thương tinh hoàn và cho kết quả thụ tinh ống nghiệm tương đương với tinh trùng lấy trong tinh dịch.
Vậy kỹ thuật micro TC là gì? Được thực hiện như thế nào? Ngay sau đây là tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, thành phố Hồ Chí Minh.
Cái kỹ thuật micro TESE có thể giúp cho chúng ta đẩy cái khả năng tìm thấy tinh trùng lên tới 70 đến 80%. Thậm chí là những cái trường hợp khó thì như là tinh hoàn bị teo nè, hay là những bệnh nhân sau những cái biến cố nặng nề như là sau hóa trị, xạ trị hay là bị quai bị. Ví dụ như là khi mà chúng ta trước đây thì khi mà chúng ta thực hiện kỹ thuật TESE thì chúng ta chỉ trông chờ vào kết quả TESE xong rồi chúng ta mới thực hiện kỹ thuật IVF. Thì ngày nay.
Với cái sự phát triển của micro TESE á, thì chúng ta tự tin hơn về khả năng tìm thấy, thì có một cái kế hoạch phối hợp điều trị với nữ ngày càng tốt hơn và chủ động hơn.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về quy trình thực hiện kỹ thuật tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ? Micro
Sau khi đã thực hiện thăm khám xong thì người chồng sẽ được làm tầm soát tiền phẫu nhằm đảm bảo rằng bệnh nhân đầy đủ sức khỏe để trải qua một cuộc mổ cam go kéo dài khoảng 2 đến 3 giờ đồng hồ.
Hết tất cả các vòng kiểm tra về y tế thì bệnh nhân sẽ được nhập viện. Thông thường thì chúng tôi sẽ phẫu thuật bệnh nhân vào lúc khoảng 8 giờ sáng. Sau 2 đến 3 tiếng là bệnh nhân có thể nhận được kết quả của mình là có tinh trùng hay không có tinh trùng, có bao nhiêu mẫu được trữ lạnh lại.
Và đến chiều thì bệnh nhân khoảng 3 đến 4 giờ chiều là được xuất viện ngay trong ngày hôm đó luôn.
các bệnh nhân có thể nhận được kết quả của mình là có tinh trùng hay không có tinh trùng có bao nhiêu mẫu được chữ lạnh lại
TC đã mang đến hiệu quả tích cực trong điều trị vô tinh cho nam giới.
Tỷ lệ tìm thấy tinh trùng cao ở nhiều mặt bệnh. 60 đến 70% các trường hợp vô sinh do hai tinh hoàn teo, không sinh tinh có khả năng tìm được tinh trùng.
Ví dụ 67% khả năng tìm thấy tinh trùng ở bệnh nhân quai bị, làm teo hai tinh hoàn. 52 đến 74% bệnh nhân tinh hoàn teo do ẩn cũng có hy vọng tìm thấy tinh trùng.
bảy mươi năm bệnh nhân có hi vọng tìm thấy tinh trùng
Bệnh nhân bị di truyền làm teo tinh hoàn như hội chứng Klinefelter.
XXY có khả năng tìm được tinh trùng.
Và khoảng 50% người bệnh mất đoạn nhiễm sắc thể IAZFC tìm được tinh trùng.
Tinh trùng tìm được từ micro TC sau đó sẽ xử lý và tiến hành thụ tinh trong ống nghiệm.
Theo các nghiên cứu gần đây cho thấy, tỷ lệ thành công gần tương đương với những trường hợp thụ tinh trong ống nghiệm bằng tinh trùng trong tinh dịch.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.